Thưa quý vị, trong tháng 10, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực trọng điểm đạt nhiều kết quả tích cực.
Nhiều chuyên án lớn, nhiều vụ việc phức tạp được điều tra khám phá nhanh chóng, tạo được dư luận tốt trong nhân dân.
Nhiều đường dây tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia được triệt phá.
Đó là một trong những kết quả nổi bật được nhấn mạnh tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 10 năm 2000.
Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong tháng 10, lực lượng công an đã điều tra, khám phá 3.480 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý hơn 6.300 đối tượng, triệt phá ba băng nhóm tội phạm.
Tội phạm ma túy phát hiện 2.360 vụ, gần 3.800 đối tượng phạm tội, thu giữ 47 kg heroin.
Hơn 1.400 kg và gần 214.200 viên ma túy tổng hợp cùng hơn 80 kg cần sa.
Thực hiện đề án 06, Bộ Công an tiếp tục đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt chín mươi bốn.
Các biện pháp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông tiếp tục được tăng cường.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, làm nhiều việc tốt, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Biểu dương những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt, hiệu quả những nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng mười một.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh quốc gia, bảo vệ an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Bảo đảm an ninh an toàn hệ thống mạng quốc gia, chủ động tấn công chấn áp các loại tội phạm trên không gian mạng.
Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh yêu cầu đối với công an các đơn vị địa phương nỗ lực thực hiện hiệu quả các giải pháp kéo giảm tội phạm.
Và hoàn thành hệ thống các cơ quan điều tra từ bộ đến tỉnh, huyện, xã, sớm hoàn thành kết luận điều tra các vụ án thuộc diện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo theo dõi, nâng cao vai trò chủ trì của lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống ma túy, tăng cường phòng cháy chữa cháy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục hoàn thiện các nội dung công việc thuộc đề án 06 của Chính phủ và sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trước mắt, tập trung lên kế hoạch mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Trong ngày làm việc hôm nay, thảo luận tại tổ xung quanh báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội năm 2023.
Một số giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2024, nhiều đại biểu cho rằng báo cáo của chính phủ cần bổ sung.
Đánh giá một cách kỹ lưỡng hơn ở một số lĩnh vực cụ thể.
Tại phiên thảo luận, các báo cáo đều bày tỏ đồng tình với báo cáo của chính phủ về các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đặt ra.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng đã thẳng thắn chỉ ra một số tồn tại hạn chế.
Tại tổ 13, thảo luận về báo cáo của Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị báo cáo cần đánh giá rõ hơn về nguyên nhân của một số tồn tại hạn chế.
Đặc biệt là tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công cũng như việc tiếp cận nguồn vốn của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp là khó tiếp cận về nguồn vốn, là đang khó về cái thủ tục hành chính.
Và cái lãi suất cao và cái tiềm ẩn để xuất hiện được cái tín dụng đen là cũng rất nhiều. Thì cái này là.
Cái thứ ba mà chúng tôi cũng cần là Chính phủ phải có cái nắm bắt kịp thời và.
Điều chỉnh cái này làm sao cho nó hợp lý.
Nguồn vốn về đầu tư công đấy, các đồng chí thấy rằng là có nhiều nơi có tiền nhưng không giải ngân được.
Nhưng mà nó do về hệ thống, nó do về nhận thức, nó do về hành lang pháp lý.
Thì cái này vì sao, tại sao mà không giải được, vì sao, tại sao mà phải tránh né?
Thì cái này mong các đồng chí cũng thấy rằng là chia sẻ cho cái ý này.
Bên cạnh đó, với nhóm các giải pháp đặt ra cho thời gian tới cũng như năm 2025.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh cần phải có giải pháp phân cấp phân quyền hiệu quả hơn.
Các giải pháp về kinh tế xã hội thì các đồng chí thấy rằng là như đi tiếp xúc cử tri thì nói chung là giải pháp về mặt tích cực, khẩu hiệu, hành động thì rất là mạnh.
Nhưng mà thực tế đi vào thì cái tính khả thi nó cũng còn chừng mực.
Chứ tôi không dám nói là nó mờ nhạt nhưng mà cũng còn chừng mực.
Thì tôi nghĩ rằng cơ bản cũng đồng ý với cái giải pháp của Chính phủ.
Nhưng theo tôi nghĩ rằng là tiếp tục mạnh dạn về cái phân cấp phân quyền.
Thưa các đồng chí là cái phân cấp phân quyền này nếu như mà không phân cấp mạnh và dứt điểm.
Thì cũng gặp rất nhiều khó khăn trong vấn đề kinh tế xã hội.
Thế rồi chúng ta phải mạnh dạn về cái cải cách về hành chính, rồi chuyển đổi số.
Tôi chỉ nêu hai cái ví dụ hiện nay thưa các đồng chí.
Rằng là nếu như mà một cái công trình văn hóa được xếp hạng quốc gia.
Mà nếu mà chỉ cần thay một viên.
Ngói vỡ là phải xin ý kiến Bộ Văn hóa đấy các đồng chí ạ.
Đấy thì không biết là các đồng chí thấy địa phương có đúng không?
Nếu mà đúng như này mà không cải cách đi thì nói thật.
Các đồng chí là họp gì thì cũng còn mệt.
Chiều nay, Quốc hội đã tiến hành thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của dự thảo luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Đồng thời tiến hành biểu quyết thông qua danh sách những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Với tỷ lệ số phiếu tán thành đạt 95.
Thưa quý vị, Nghị quyết số 96/2023 QH15 quy định về việc lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn.
Đây là phương thức giám sát quan trọng của Quốc hội.
Thể hiện sự ghi nhận, đánh giá của Quốc hội đối với những nỗ lực, cố gắng.
Và kết quả công tác từ đầu nhiệm kỳ đến nay của những người được lấy phiếu tín nhiệm.

Tin rằng là các đại biểu Quốc hội sẽ đại diện cho cử tri cả nước, đảm bảo quá trình bỏ phiếu thực sự dân chủ, khách quan, công tâm và công khai minh bạch. Nhân dân đang chờ đợi các đại biểu Quốc hội là những người đại biểu của nhân dân.
Sẽ phát huy cái chức năng nhiệm vụ cao cả của mình là chúng ta giám sát tất cả hoạt động của hệ thống chính trị.
Và đặc biệt là giám sát và theo dõi cũng như là đánh giá và gợi dẫn.
Đối với một số những cái vị trí.
Hết sức đặc biệt về quyền lực của đất nước.
Làm sao rất công tâm, trong sáng khi quyết định cái phiếu của mình.
Tránh có lợi ích nhóm, tránh cả nể và tránh đặc biệt là tức là cái lợi ích của địa phương.